Để bảo vệ trận tuyến phòng chống COVID-19 tại các khu công nghiệp, ngoài các biện pháp phòng dịch chặt chẽ tại các phân xưởng, nhà máy.
Thì bản thân công nhân, người lao động cũng phải nâng cao ý thức chủ động phòng chống dịch mọi lúc mọi nơi.
Tại thành phố Đà Nẵng, các tổ công nhân tự quản khu nhà trọ đang là những nhân tố tích cực trong công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Ông Nguyễn Thanh Dũng là tổ trưởng tổ công nhân tự quản số 1, phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Tổ có khoảng 700 công nhân sống tại 400 phòng trọ trên địa bàn.
Vào cuối giờ chiều, tranh thủ lúc công nhân trở về từ các nhà máy, phân xưởng, cùng với thành viên tổ phòng chống Covid-19 cộng đồng.
Ông có mặt để tuyên truyền thông tin cho mọi người về những nội dung văn bản liên quan đến công tác phòng chống dịch.
vào cuối giờ chiều tranh thủ lúc công nhân trở về từ các nhà máy phân xưởng cùng với thành viên tổ phòng chống dịch
Với công tác thông tin tuyên truyền của ban điều hành tổ công nhân tự quản, người lao động tại các khu trọ nâng cao ý thức.
Chủ động các biện pháp để bảo vệ an toàn cho bản thân và gia đình của mình khỏi các yếu tố nguy cơ.
Hạn chế ra đường và ra ngoài tiếp xúc với mọi người thì luôn đeo khẩu trang, rồi giữ khoảng cách an toàn.
Vì sợ thứ nhất là an toàn cho bản thân mình là trên hết.
Thứ hai nữa là người thân và là chính quyền địa phương ảnh hưởng tới rất nhiều.
Tới xã hội cũng biết là để ý thức để giữ cho mình là khỏi bị gây nhiễm đồ các thứ đó để mà giữ gìn cái khu phố cho đàng hoàng, cho trong sạch.
Nếu mà một người mà bị thì cả khu phố đều bị cách ly cả.
Đến nay, toàn thành phố Đà Nẵng có 52 tổ công nhân tự quản khu nhà trọ với hơn 8.000 công nhân làm việc trong các khu công nghiệp.
Thực tế tổ đã được Liên đoàn Lao động thành phố thành lập đã nhiều năm nay.
Đây là lực lượng nòng.
Cốt nắm bắt tư tưởng nguyện vọng của người lao động.
Kịp thời tháo gỡ vướng mắt khó khăn, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Trong thời gian diễn ra dịch bệnh, tổ phát huy hiệu quả.
Chúng tôi cũng thấy được một điều là các công nhân ở trọ rất là đan xen giữa rất là nhiều nhà máy.
Cho nên là khi mà một công nhân ở nhà máy này lây bị nhiễm bệnh.
Thì về khu trọ lại có thể là lây bệnh cho nhiều công nhân ở nhiều nơi khác.
Cho nên là nguy cơ nó ảnh hưởng rất là lớn.
Cho nên là chúng tôi đã tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Các tổ là thường xuyên đi kiểm tra nhật ký đi về của các công nhân.
Và tiến hành hướng dẫn cho các công nhân tại các tổ này khai báo y tế.
Đo thân nhiệt để mà giám sát sức khỏe của mình một cách thường xuyên hơn.
Sau khi xuất hiện chùm ca mắc Covid-19 từ một công ty trong khu công nghiệp.
Toàn bộ công nhân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã được lấy mẫu xét nghiệm Covid 19.
Cùng với đó, ý thức tự giác và sự chủ động của công nhân trong phòng chống dịch tại nơi làm việc.
Cũng như ở nhà chính là yếu tố then chốt giúp Đà Nẵng bảo vệ chuỗi sản xuất an toàn.
Trên trận tuyến phòng chống dịch tại khu công nghiệp.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại